Tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam vừa tái hiện lại lễ mừng nhà gươn, hay còn gọi là mừng nhà mới của dân tộc Cơ Tu.
Đây là nghi thức được tổ chức sau khi gia đình dòng họ dựng xong ngôi nhà mới với các nghi lễ mang đậm nét đặc trưng riêng của dân tộc Cơ Tu.
Theo quan niệm của người Cơ Tu, vào ngày mùa trăng lên cao, sau rằm khoảng 3 ngày là thời điểm đẹp nhất để tổ chức lễ.
Lễ hội mừng nhà mới là ngày vui của gia đình, dòng họ và của cả buôn làng, cho nên lễ hội sẽ được tổ chức trong vòng 3 ngày 2 đêm. Bước đầu khi vào là có là cái xua đuổi ma, bởi vì khi làm cái nhà thì cái gỗ từ rừng lấy về, lá từ rừng lấy về thì bà con họ nói là trong đó có thể có ma.
Có những là thần là ác, cho nên là phải là đuổi. Đấy, như lúc này thì chắc có lẽ là các vị có xem rồi, là đuổi xong cái này mới vào được nhà mới, chứ nếu chưa đuổi ma trong nhà thì chưa vào được. Khi mọi vật cúng đã chuẩn bị xong thì dọn ra giữa nhà để làm lễ. Sau đó, gia chủ sẽ tiếp đón người thân, hàng xóm đến chúc mừng nhà mới.
Khách đến thường mang theo gà, rượu, thịt, cá ống.
Tiếp đến, gia chủ tổ chức cho tất cả các thành viên có mặt trong nhà múa hát quanh ngôi nhà mới với điệu múa tung tung, ra giá truyền thống, đem lời ca tiếng hát thay cho lời chúc tốt đẹp.

Mới tuy chỉ là hình thức tái hiện nhưng đã thu hút đông đảo người xem tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Cảm xúc của mình là trong đáy lòng của mình thấy là được gặp gỡ tất cả những đồng bào các dân tộc Việt Nam ở tại đây.
Thì đối với đại diện của chúng tôi ở làng Tà Ôi, chúng tôi rất là vui mừng và phấn khởi.
Đấy là vấn đề là trong cái lễ hội lên mừng nhà mới của đồng bào Cơ Tu.
Hôm nay được đến với cả lễ hội của văn hóa Cơ.
Tu thì tôi thấy rằng cái không khí cũng như là khi mà tôi đến với đồng bào dân tộc ở cái vùng miền núi.
Đấy, có thể nói là hoàn toàn cái cuộc sống sinh hoạt của một số hộ gia đình ở đây là giữ cái sắc thái của văn hóa dân tộc Cơ Tu.
Với nguyên bản của người dân tộc ở trên các vùng núi.
Đấy là một cái điều rất đặc biệt ở thủ đô Hà Nội mà trong phạm vi đi chỉ có hơn 1 giờ đồng hồ là đến nơi thôi.
Lễ mừng vào nhà mới của người Cơ Tu nhằm tạ ơn các vị thần và buôn làng đã góp công sức, của cải của mình.
Để giúp đỡ gia chủ dựng xong ngôi nhà mới khang trang đẹp đẽ.
Đồng thời cầu mong các vị thần che chở cho ngôi nhà được bền lâu, gia đình mạnh khỏe.
Con cháu sinh ra được trưởng thành, làm ăn gặp nhiều may mắn, mùa màng bội thu.